Nhằm từng bước nâng cao chất lượng nguồn nước hồ Dầu Tiếng, vừa qua Viện Kỹ thuật Biển đã thực hiện việc lấy mẫu nguồn nước để tiến hành phân tích và đưa ra dự báo kịp thời.
Hồ Dầu Tiếng có diện tích mặt nước là 270 km vuông, cấp nước tưới trực tiếp cho 100.000 hecta đất nông nghiệp của các tỉnh Tây Ninh, Bình Dương, Long An và thành phố Hồ Chí Minh.
Tạo nguồn nước cho vùng hạ du sông Sài Gòn và sông Vàm Cỏ Đông với diện tích hơn 40.000 ha.
Cấp nước cho sinh hoạt và công nghiệp trong và ngoài tỉnh Tây Ninh, tương ứng với 3 triệu mét khối trên ngày.
Vì vậy, việc khảo sát dự báo chất lượng nguồn nước tại Hồ Dầu Tiếng có ý nghĩa rất quan trọng đối với sản xuất nông nghiệp của cả vùng.
Qua kết quả quan trắc cho thấy, chất lượng nguồn nước tại hầu hết các vị trí vẫn duy trì trong ngưỡng.
Hàm lượng oxy hòa tan trong nước DO trong vùng khá cao và đủ đáp ứng tốt cho nhu cầu nuôi trồng thủy sản.
Phân tích 8 thông số bao gồm thông số coliform cho thấy.
Chất lượng nước khá tốt, đáp ứng được nhu cầu sản xuất nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản của vùng.